Sau khi cho ý kiến về dự án luật quy hoạch, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về một số vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau.
Của dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật các tổ chức tín dụng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Điều 147 trong dự thảo luật liên quan đến miễn trách nhiệm đối với người tham gia cơ cấu lại tổ chức tín dụng đang được kiểm soát đặc biệt.
Về vấn đề này, bà Lê Thị Nga, chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội nêu vấn đề.

Chúng tôi cho rằng chỗ này là chỗ rất là đáng băn khoăn.
Trách nhiệm được miễn nêu trong báo cáo là trách nhiệm kỷ luật hay trách nhiệm hành chính, trách nhiệm dân sự hay trách nhiệm hình sự.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng điều này liên quan đến luật cán bộ công chức.
Nghĩa là trong quá trình tham gia cơ cấu lại tổ chức tín dụng đang được kiểm soát đặc biệt.
Người công chức đó là thành viên mà thực hiện đúng nhiệm vụ quyền hạn thì không có lý do gì không được pháp luật bảo vệ.
Nếu quy định miễn trách nhiệm sẽ xung đột với các luật khác.
Ở trong điều luật này là quy định là chủ yếu là miễn trách nhiệm hình sự và dân sự.
Khi mà tham gia vào ban kiểm soát đặc biệt của các tổ chức tín dụng thì không có chỉ là cán bộ công chức.
Chúng tôi trưng tập cán bộ của các tổ chức tín dụng, trong đó chủ yếu là cán bộ của các ngân hàng thương mại nhà nước.
Thì họ không phải là cán bộ công chức.
Cho nên cái quy định ở đây thì nó cũng không có cái gì trái với cái quy định của luật cán bộ công chức.
Làm ban kiểm soát đặc biệt mà chúng ta cũng không thể nào dự báo hết được những cái rủi ro có thể xảy ra trong cái quá trình mà kiểm soát đặc biệt.
Nhận thấy dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật các tổ chức tín dụng vẫn có nhiều nội dung.
Còn có ý kiến khác nhau cần được xem xét lại.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị.
Thống nhất là chúng ta không dùng ngân sách để cơ cấu lại các tổ chức tín dụng.
Và cũng không quy định trong luật này các cái quy định về thuế để đảm bảo thống nhất với hệ thống pháp luật.
Là sẽ giao Chính phủ là gì, là sẽ xem xét lại.
Thứ hai là về cái miễn trách nhiệm hình sự và dân sự đấy theo điều 147 ấy, thì đề nghị là bỏ.
Và cái này thì chúng ta sẽ coi như là sẽ được xem xét rà soát lại khi mà sửa các luật có liên quan.
Về nội dung khoảng 34 điều 1 cũng như khoảng 36 điều 1 của luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật các tổ chức tín dụng.
Về phương án cơ cấu lại tổ chức tín dụng được kiểm soát đặc biệt.
Và phương án chuyển giao bắt buộc là phương án chủ sở hữu, thành viên góp vốn, cổ đông của ngân hàng thương mại được kiểm soát đặc biệt.
Phải chuyển giao toàn bộ cổ phần, phần vốn góp cho tổ chức tín dụng, nhà đầu tư khác nhận chuyển giao.
Thì Ủy ban Thường vụ Quốc hội chưa thống nhất và đề nghị Chính phủ giải trình thêm về vấn đề này.
Cũng như sẽ được đưa ra Quốc hội thảo luận tại kỳ họp thứ tư.